Một vụ tai nạn do điện giật nghiêm trọng đã xảy ra vào khoảng 12 giờ trưa nay tại tổ dân phố 2 thị trấn La Hà, huyện Tư Nghĩa của tỉnh Quảng Ngãi, khiến cho 11 người thương vong.
Vụ tai nạn này xảy ra tại một công trình đang xây dựng.
Theo ghi nhận ban đầu, trong lúc 11 công nhân thi công công trình dựng trụ sắt dưới đường dây điện 22 kV thì bị vướng vào dây điện gây điện giật, làm hàng loạt người bị nạn.
Anh Đinh Văn Phong quê ở tỉnh Phú Thọ đã tử vong, 10 nạn nhân còn lại đang tạm thời trong cơn qua cơn nguy kịch.
Trong chiều hôm nay, Công an huyện Tư Nghĩa cùng với các cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Ngãi đã vào cuộc điều tra nguyên nhân.
Nạn nhân được xác định quê ở ba tỉnh là Phú Thọ, Hà Nam và Thanh Hóa.
Tại Quảng Ninh, tiến hành kiểm tra đột xuất cơ sở kinh doanh karaoke Q7 thuộc phường Tuần Châu, thành phố Hạ Long.
Lực lượng chức năng công an tỉnh đã phát hiện có dấu hiệu tổ chức sử dụng ma túy, tiến hành tạm giữ 8 đối tượng cùng với nhiều tăng vật có liên quan.
Trước đó kiểm tra tại phòng VIP 9999 của cơ sở, tổ công tác đã phát hiện có 6 người, bao gồm 5 nam và một nữ đang sử dụng dịch vụ nghe nhạc mạnh, có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Cơ quan công an đã thu giữ một số tăng vật nghi là ma túy cùng với một số dụng cụ nghi các đối tượng dùng để sử dụng trái phép chất ma túy.
Đồng thời tạm giữ cả 6 đối tượng cùng với hai nhân viên của quán để điều tra làm rõ.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh huyện Vĩnh Linh của tỉnh Quảng Trị đã đưa ra xét xử sơ thẩm công khai vụ án Nguyễn Thanh Long sinh năm 1988, trú tại xã Vĩnh Hòa, huyện Vĩnh Linh cùng với đồng bọn về tội cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng, do trước đó giữa bố của Nguyễn Thanh Long là Nguyễn Văn Thọ có xảy ra mâu thuẫn với Lê Hữu Thiên, trú tại xã Vĩnh Hòa, huyện Vĩnh Linh.
Nên Long đã điện thoại cho nhiều đối tượng khác ở Đông Hà, Cam Lộ và Vĩnh Linh mang theo các loại hung khí kéo đến nhà anh Thiên tìm đánh với mục đích trả thù.
Tại đây các đối tượng đã dùng hung khí chuẩn bị sẵn tấn công khiến anh Thiên bị thương tích với tỷ lệ thương tật là 29%.
Tòa nhân dân huyện Vĩnh Linh đã tuyên phạt 11 bị cáo trong vụ án với tổng hình phạt là 213 tháng tù.
Trong đó bị cáo Nguyễn Thanh Long chịu mức án cao nhất là 30 tháng tù giam, bị cáo Nguyễn Thanh Hùng chịu mức án thấp nhất là 10 tháng tù giam. Ngoài ra có 4.
Bị cáo chịu mức án từ 10 đến 18 tháng nhưng được hưởng án treo. Tòa án nhân dân huyện Vĩnh Linh còn quyết định trả tự do ngay tại phiên tòa cho 3 bị cáo.
Một ổ nhóm sản xuất giấy khám sức khỏe giả với quy mô lớn vừa bị công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An triệt phá.
Và đáng nói, những con dấu giả được các đối tượng này làm nhái một cách tinh vi, bài bản mà mắt thường khó có thể phân biệt được.
Phản ánh của nhóm phóng viên thời sự.
Để có một giấy khám sức khỏe thì người dân cần phải đến các bệnh viện hoặc phòng khám được chẩn đoán bệnh và chữ ký của bác sĩ.
Nhưng hiện nay, thay vì phải khám sức khỏe theo quy trình chặt chẽ như vậy, một số người đã tìm đến các địa chỉ bán sẵn giấy chứng nhận sức khỏe giả.
Con dấu chữ ký của một số bệnh viện như Bệnh viện Đa khoa Cửa Đông, Bệnh viện Thái An để phục vụ mục đích cá nhân một cách nhanh chóng. Đối với Bệnh viện Đa khoa Cửa Đông thì việc cấp giấy chứng nhận sức khỏe giả không bao giờ có.
Vì quy trình của Bệnh viện Đa khoa Cầu Đông là chấp hành rất nghiêm túc, không có người là không khám, không có người là không cấp giấy chứng nhận khám sức khỏe, không loại trừ bất cứ một trường hợp nào.
Những con dấu mang tên các cơ sở y tế, nội dung và chữ ký trên tờ giấy khám sức khỏe nhanh gọn này được làm giả vô cùng tinh vi và được bán lén lút tại các kiosk trong chợ Ga Vinh và một số cửa hàng văn phòng phẩm.
Trước tình hình đó, Công an tp Vinh đã xác lập chuyên án nhằm đấu tranh bắt giữ các đối tượng phạm tội.
Qua một thời gian theo dõi, công an tp Vinh đã bắt giữ đối tượng cầm đầu ổ nhóm làm giả giấy khám sức khỏe này là Lê Thị Bích, sinh năm 1954, trú tại phường Ngọc Lâm, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Bích đã lấy mẫu giấy khám sức khỏe sao thành nhiều bản rồi giao cho Trương Thị Tình và Phan Thị Thành, đều sinh năm 1963, trú tại thành phố Vinh, viết giả nhận xét, chữ ký của bác sĩ.
Mỗi giấy Bích trả cho các đối tượng này.

mà khi đi làm dấu thì dấu quân người ta làm được cái dấu thỏ như thế này
Mà khi đi làm dấu thì dấu vuông người ta làm được, cái dấu tròn không làm. Do đó mà họ mới chỉ làm cái dấu trong.
Bệnh viện là ở giữa thôi, vuông thì làm được, tròn không làm được thì mới bắt buộc phải nhờ thợ mộc làm cái này. Là đi làm chỉ thuê người ta 500 một tờ, bô tô 1.000 một tờ là có 1.500 thôi.
Dì bán được 15 15.000 một tờ là dì cũng có lời rồi, dì cũng có được 15.000 rồi.
Do có mối quan hệ thân thiết với các tiểu thương bán văn phòng phẩm.
Tại chợ Ga Vinh, nên đây là nơi tiêu thụ chính những giấy khám sức khỏe giả mà Bích sản xuất.
Giá nhập mỗi giấy này giao động từ 27 đồng với giấy in đen trắng đến 40 đồng với giấy in màu.
Con dấu giả của bệnh viện thì không phải là một con dấu tròn nguyên vẹn.
Và các đối tượng sử dụng một con dấu gồm hai bộ phận.
Một bộ phận cái hình tròn là được khắc bằng gỗ, là đóng ở phía ngoài, gồm có cái mã số thuế.
Và một cái dấu là làm bằng cái cao su.
Là ghi tên cơ sở y tế.
Đối tượng đóng dấu tròn trước, sau đó khi nào mà khách cần lấy thì các đối tượng này lại đóng cái dấu tên cơ sở y tế đó vào giữa.
Hai con dấu này thì được chúng để ở hai nơi khác nhau.
Và khi thu hai bộ phận này ở hai nơi khác nhau thì người ta cũng rất khó hình dung ra đó là một dấu nguyên vẹn.
Việc làm, bán và sử dụng các giấy khám sức khỏe giả này đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín, lợi ích hợp pháp của các cơ sở y tế và đội ngũ y bác sĩ.
Gián tiếp gây hậu quả nghiêm trọng cho xã hội khi những người không đủ tiêu chuẩn sử dụng loại giấy này để được cấp giấy lái xe, giấy chứng nhận hành nghề.
Thưa quý vị và các đồng chí, như tin đã đưa, trong các ngày từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 11, Hội nghị Bộ trưởng các nước ASEAN về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, gọi tắt là AMMTC 13.
Và các hội nghị liên quan họp tại thủ đô Bangkok, Thái Lan đã cho thấy quyết tâm của các nước ASEAN và các nước đối tác đối thoại trong đấu tranh phòng chống với tội phạm xuyên quốc gia.
Dự hội nghị AMMTC 13 và AMMTC cộng 3 lần thứ 10 có các đoàn đại biểu đến từ 10 nước thành viên ASEAN và 3 nước đối tác đối thoại của ASEAN gồm Trung Quốc, Nhật Bản và Hàn Quốc.
Đoàn đại biểu Việt Nam do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Tại phiên họp toàn thể, các nước đã ghi nhận và đánh giá cao những nỗ lực đã đạt được trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Đặc biệt là trong việc triển khai các thỏa thuận đã được thống nhất tại hội nghị AMMTC 12 năm 2018 ở Naypyidaw, Myanmar.
cũng như kế hoạch hành động asean về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Phát biểu tại phiên họp toàn thể của hội nghị AMMTC 13, Bộ trưởng Tô Lâm đã thông báo tóm tắt về kết quả phòng chống tội phạm xuyên quốc gia của Việt Nam từ sau hội nghị AMMTC 12 đến nay.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, cam kết của Việt Nam tham gia tích cực và có trách nhiệm trong các khuôn khổ hợp tác của ASEAN nói chung.
và hợp tác trong lĩnh vực phòng chống tội phạm xuyên quốc gia nói riêng.
Trong bối cảnh năm 2020, Việt Nam đảm nhiệm vai trò Chủ tịch luân phiên ASEAN và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Để nâng cao hiệu quả công tác đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia trong khu vực ASEAN.
Bộ trưởng Tô Lâm đã nêu một số kiến nghị để các nước thành viên ASEAN nghiên cứu thực hiện.
Các nước ASEAN cần tiếp tục nghiên cứu, ủng hộ sáng kiến của Việt Nam đưa tội phạm buôn lậu cổ vật thành lĩnh vực ưu tiên hợp tác trong khuôn khổ SOMTC và AMTC.
Cơ quan thực thi pháp luật các nước ASEAN cần tiếp tục duy trì và củng cố quan hệ hợp tác trong đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Đẩy mạnh trao đổi thông tin, tình hình, xu hướng và chia sẻ kinh nghiệm về phòng chống ma túy, tăng cường hợp tác về điều tra chung và tập huấn nâng.
Cao năng lực cho cán bộ thực thi pháp luật.
Ba là đẩy mạnh hợp tác trong lĩnh vực thực hiện hiệu quả các yêu cầu tương trợ tư pháp hình sự giữa các nước ASEAN và các đối tác.
Kết thúc hội nghị AMMTC 13 đã ra tuyên bố chung, trong đó hoan nghênh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam sẽ đăng cai hội nghị AMMTC lần thứ 14 và các hội nghị liên quan trong năm 2020.
Đồng thời, tuyên dương những nỗ lực của nhóm công tác SOMTC về chống khủng bố trong đấu tranh cực đoan hóa và bạo lực cực đoan.
Như những cái ưu tiên chung trong cái việc hợp tác trong ASEAN về đảm bảo cái an ninh, an toàn, để xây dựng một cái cộng đồng ASEAN phát triển thịnh vượng thì cái công việc đó là rất quan trọng.
Bộ Công an chúng tôi cũng ưu tiên. Thế đồng thời mà chúng ta cũng có một cái thuận lợi là năm 2020 này Bộ Công an sẽ được đứng ra với cái vai trò là chủ tịch của cái hội nghị phòng chống tội phạm cấp bộ trưởng của ASEAN.
Cũng có những điều kiện để Việt Nam sẽ thể hiện cái vai trò và cái trách nhiệm của mình, cũng như là sẽ đưa ra những cái sáng kiến để mà góp phần xây dựng một cái ASEAN ổn định.
Để tạo điều kiện cho cái phát triển thịnh vượng là một trong những yêu cầu mà Bộ Công an cũng đang có cái tập trung để ưu tiên trong những cái công việc này.
Phát biểu tại hội nghị AMMTC cộng 3 lần thứ 10 tổ chức ngay sau hội nghị AMMTC 13, Bộ trưởng Tô Lâm đã nhấn mạnh đến tầm quan trọng của cơ chế hợp tác ASEAN cộng 3.
Với ba nước Trung Quốc, Hàn Quốc và Nhật Bản trong việc góp phần vào hòa bình, an ninh và phát triển của khu vực Đông Á.
Việt Nam hoan nghênh những nỗ lực hỗ trợ của Trung Quốc, Hàn Quốc và Nhật Bản trong suốt thời gian qua với lực lượng thực thi pháp luật các nước ASEAN.
Thay mặt Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ vui mừng và vinh dự khi hội nghị tham vấn AMMTC cộng 3 lần thứ 11 sẽ được tổ chức tại thủ đô Hà Nội.
Trong khuôn khổ hội nghị AMMTC lần thứ 14 và các hội nghị liên quan trong năm 2019.
Bên lề hội nghị.
Lần này, Bộ trưởng Tô Lâm đã có các cuộc gặp với trưởng đoàn cấp bộ trưởng các nước ASEAN gồm Brunei, Lào, Myanmar, Malaysia.
Và đồng chí Vương Tiểu Hồng, Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an Trung Quốc.
Tại các cuộc gặp, hai bên đã cùng trao đổi về lĩnh vực hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan hữu quan các nước trong hợp tác song phương.